Có đủ căn cứ xác định Chớ và 6 đối tượng trong vụ án đã thực hiện chót lọt 29 vụ lừa bán 41 phụ nữ trẻ em sang Trung Quốc. Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Lào Cai đã thu giữ trong điện thoại di động và iPad của Sùng A Chớ có 29 ảnh chụp chứng minh nhân dân Việt Nam được chèn ảnh Công an Nhân dân Việt Nam, Bộ đội Biên phòng Việt Nam, Bộ đội Biên phòng Trung Quốc. Bằng các biện pháp nghiệp vụ và sự phối hợp của Công an.
Trung Quốc, Công an tỉnh Điện Biên từ ngày 2 tháng 7 năm 2020 cho đến ngày 5 tháng 8 năm 2020. Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Lào Cai đã bắt giữ được 7 đối tượng trong đường dây. Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Bạc Liêu vừa tạm giữ hình sự Bùi Thanh Phú trú tại thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu.
Để tiếp tục củng cố hồ sơ điều tra làm rõ về hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Vào đầu tháng 2 năm 2020, Bùi Thanh Phú đến một cửa hàng dịch vụ xe để thuê một chiếc xe ô tô.
Sau đó điều khiển xe về nơi trọ của mình ở huyện U Minh, tỉnh Cà Mau.
Tại đây Bùi Thanh Phú đem đến chiếc xe đi cầm cho một người khác với giá là 100 triệu đồng rồi bỏ trốn.
Quá trình điều tra, cơ quan công an ra quyết định truy nã đối với Bùi Thanh Phú về hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Sau thời gian lẩn trốn, Bùi Thanh Phú vừa đến công an thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu đầu thú và thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Thưa quý vị và các bạn, trộm.
Xe gắn máy là loại tội phạm khá phổ biến hiện nay.
Mặc dù người dân đã dùng rất nhiều biện pháp để phòng ngừa như là gắn ổ khóa chất lượng, gắn định vị.
Thế nhưng rất nhiều chiếc xe máy có giá trị cao như là SH Exciter vẫn không cánh mà bay.
Một băng trộm liên tỉnh với thủ đoạn trộm cắp tinh vi vừa bị công an thành phố Cần Thơ triệt phá và bắt giữ 5 đối tượng, thu giữ nhiều xe máy có giá trị.
Tối ngày 4 tháng 9, người phụ nữ này lái chiếc xe máy SH đến tiệm làm tóc của gia đình ở đường Trần Hưng Đạo, quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ.
Đến 22 giờ, chiếc xe đã bị kẻ trộm lấy mất dù chị có gắn khóa chống trộm và cả định vị.
Cứ nghĩ là quẹo vô đó đậu là cũng có mấy bạn để xem xét, nhưng mà cái lúc khách vô đông mấy bạn lo tiếp quản lý khách rồi không để ý đến xe.
Qua theo dõi mật phục, công an quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ.
Đã bắt được 5 đối tượng chuyên trộm cắp xe máy, tất cả đều đến từ tỉnh Bình Phước.
Dù thực hiện hành vi trộm cắp ở thành phố Cần Thơ nhưng chúng lại thuê phòng trọ ở Vĩnh Long.
Xe lấy cắp được chúng đem gửi vào bãi xe của siêu thị để tránh bị phát hiện.
Theo công an thành phố Cần Thơ, đây là băng nhóm chuyên trộm xe theo đơn đặt hàng.
Chủ yếu là xe có giá trị cao.
Sau khi trộm cắp thành công, các đối tượng đem xe đi cất giấu ở nhiều nơi, chờ đủ số lượng mới giao hàng.
Ngoài dụng cụ bẻ khóa, chúng còn trang bị cả bình xịt hơi cay và máy phá sóng. Một số chủ của sở hữu xe là cài định vị để khi mà xe mình mà có bị mất di chuyển thì sẽ dễ dàng phát hiện. Nhưng mà khi mà các đối tượng nó biết được cái này thì nó sợ bị phát hiện, cho nên là nó sử dụng cái máy phá sóng này.
Khi nó trên đường tẩu thoát là nó sẽ mở cái máy phát sóng này ra thì tức là sẽ cắt toàn bộ định vị, không thể xác định được cái vị trí xe. Hiện lực lượng chức năng đã thu giữ nhiều xe máy có giá trị cao như SH, Exciter.
Qua vụ việc này, Công an thành phố Cần Thơ khuyến cáo người dân nên trông giữ tài sản cẩn thận trong tầm mắt.
Bởi các xe dù có gắn định vị, khóa chống trộm thì cũng dễ dàng bị lấy mất bởi thủ đoạn tinh vi của các đối tượng tội phạm.
Thưa quý vị và các bạn, phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án đặc biệt nghiêm trọng xảy ra ở Đồng Tâm, Mỹ Đức, Hà Nội đã kết thúc phần tranh luận.
Trong 4 ngày xét xử, phiên tòa luôn nhận được sự quan tâm theo dõi của truyền thông và người dân cả nước. Sau đây sẽ là những ghi nhận của nhóm phóng viên.
Là một người theo dõi sát diễn biến phiên tòa trong suốt 4 ngày qua, Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Quốc Bảo cho rằng đây là một phiên tòa khiến ông và nhiều người dân có nhiều cảm xúc.
Nhất là khi nghe những lời phát biểu của thân nhân gia đình ba liệt sĩ công an nhân dân.
Rất xót xa và tôi có cảm giác cũng như là cái người thân của mình, những đồng chí hy sinh.
Cũng như là người em, cũng như người con người cháu của mình, rất xót xa.
Trong chiến tranh thì nó lại khác, nhưng bây giờ là trong thời bình mà lại hy sinh, ở đây lại hy sinh.
Là gì? Xước là gì? Cái mà ta gọi là gì? Dùng cái từ lạm dụng từ nhân dân để nó chống đối lại thế.
Có thể nói đấy là điều mà chúng tôi rất là xót xa, rất là đau xót và nhưng đồng thời là rất cảm phục cái sự hy sinh.
Cái tấm gương quên mình vì dân của các đồng chí công an.
Đồng tình với bản luận tội.
Và các mức án do đại diện Viện Kiểm sát giữ quyền công tố tại phiên tòa đưa ra.
Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Quốc Bảo cho rằng mức án đề nghị này là phù hợp, đảm bảo tính nghiêm minh của pháp luật.
Việc thay đổi tội danh từ giết người sang chống người thi hành công vụ cho 19 bị cáo.
Cũng thể hiện tính nhân văn, nhân đạo của Đảng và nhà nước ta.
Tôi thấy là cái cách xử lý của chúng ta nó rất là nghiêm minh, nó bảo tính thượng tôn pháp luật.
Công khai tất cả các hành vi phạm tội các bị cáo.
Một cách công minh, rõ ràng, chứng cứ rất rõ ràng, luận tội rất là chặt chẽ.
Những cái kẻ mà chủ mưu ấy thì phải trừng trị thích đáng để làm gương cho những cái người khác.
Người dân khác tỉnh phải tỉnh ngộ khi mà có cái sự xúi giục của những người xấu.
Bị cáo được chuyển đổi cái tội danh từ giết người sang cái khung hình phạt của chống người thi hành công vụ.
Rõ ràng là nó cho thấy rằng là pháp luật nghiêm minh.
Nhưng mà cái tính nâng đỡ cũng giúp như những người phạm tội là có cơ hội cải thiện.
Những cái phần còn thiện ở trong con người được nâng lên.
Đấy là cũng là cái mục đích cao cả của pháp luật.
Trong ngày hôm qua, trước khi nghị án, hội đồng xét xử cho các bị cáo nói lời sau cùng.
Được trình bày lần cuối, nhiều bị cáo đã hối hận gửi lời xin lỗi tới gia đình ba cán bộ công an hy sinh.
Đồng thời mong hội đồng xét xử xem xét cho hưởng lượng khoan hồng của pháp luật.
Để sớm được trở về với gia đình.
R 32185 hướng thành phố Cao Lãnh đi thị xã Hồng Ngự.
Khi xe đến cầu Đốc Vàng Hạ thuộc khóm Tân Đông Bê, thị trấn Thanh Bình, huyện Thanh Bình.
Trung điều khiển xe ô tô vượt qua xe mô tô biển số 66 B1 03060 do bà Nguyễn Thị Kim Xuân điều khiển.
Chở phía sau bà Nguyễn Thị Dũng chạy cùng chiều.
Do cẩu thả khi lái xe vượt không an toàn dẫn đến đầu xe đầu kéo va chạm với gương chiếu hậu của xe mô tô.
Làm bà Dũng ngã xuống đường, bị bánh xe sau của xe đầu kéo cán vào đầu, tử vong tại chỗ.
Bà Xuân bị thương nhẹ. Sau va chạm, Trung tiếp tục điều khiển xe ô tô đầu kéo chạy về hướng Hồng Ngự.
Lúc này ông Nguyễn Văn Kha điều khiển xe mô tô chạy phía sau nhìn thấy tai nạn nên đuổi theo.
Truy hô người dân cùng bắt giữ Trung và phương tiện.
Sau khi gây tai nạn, bị cáo Trung và công ty Phạm Hùng nộp số tiền 150 triệu đồng để khắc phục hậu quả cho gia đình nạn nhân.
Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân huyện Thanh Bình tuyên phạt bị cáo Trần Công Trung 2 năm tù giam. Mời quý vị cùng đến với một số tin tức giao thông.
Đáng chú ý, vào chiều ngày hôm qua, một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng đã xảy ra trên quốc lộ 13 khi chiếc xe tải chở nhiều tấn điều tông xe máy qua đường, tông gãy đổ cột điện trung thế, lật ngang gây mất điện gần như là toàn bộ khu vực xã Lộc Tấn, huyện Lộc Ninh của tỉnh Bình Phước. Tài xế xe ô tô kẹt cứng trong cabin và tử vong sau đó, tài xế xe máy trong tình trạng nguy kịch. Thời điểm trên, xe tải do tài xế Nguyễn Minh Tài ở huyện Bù Đốp, tỉnh Bình Phước điều khiển lưu thông trên tuyến quốc lộ 13.
Khi đến gần cổng trường tiểu học Lộc Tấn A thì tông vào xe máy do anh Nguyễn Anh Thư.
Chú xã Lộc Tấn điều khiển, sau đó đâm tiếp vào cột điện trung thế rồi lật ngang.
Cú tông mạnh đã khiến cột điện trung thế bị gãy gập, toàn bộ khu vực xã Lộc Tấn bị mất điện.
Chiếc xe tải bị bẹp rúm phần đầu, tài xế được đưa đi cấp cứu nhưng đã tử vong.
Người điều khiển xe máy bị thương nặng. Nguyên nhân của vụ tai nạn đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
8 tháng đầu năm, lực lượng thanh tra giao thông vận tải đã kiểm tra xử phạt vi phạm hành chính.
Một trường hợp xe ô tô kinh doanh vận tải hành khách bằng taxi, phạt tiền hơn 914 triệu đồng.
Và tạm giữ 7 phương tiện, tước quyền sử dụng giấy phép lái xe có thời hạn 25 trường hợp.
Một số hành vi vi phạm điển hình của người điều khiển phương tiện như là dừng đỗ sai quy định.
Không mặc đồng phục đi vào đường cấm, sử dụng xe taxi chở hành khách lắp đồng hồ tính tiền cước không đúng quy định.
Điều khiển xe chở hành khách không có phù hiệu, biển hiệu theo quy định.
Trong thời gian tới, lực lượng thanh tra giao thông vận tải sẽ tiếp tục phối hợp với lực lượng cảnh sát giao thông.
Cảnh sát trật tự tăng cường kiểm tra xử lý các xe ô tô kinh doanh vận tải bằng hành khách taxi.
Vi phạm trên địa bàn thành phố, đặc biệt là tại khu vực cổng bệnh viện để xóa bỏ tình trạng taxi dừng đỗ trái quy định, gây lộn xộn và mất trật tự an toàn giao thông.
Từ ngày 18 tháng 9 tới đây, Vietnam Airlines sẽ chính thức khai thác trở lại các chuyến bay quốc tế thường lệ đầu tiên.
Sau thời gian bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh COVID-19 bằng việc thực hiện những chuyến bay một chiều từ Việt Nam đi Nhật Bản.
Các chuyến bay nhằm phục vụ nhu cầu của hành khách từ Việt Nam đến Nhật Bản lao động, học tập và sinh sống.
Công tác phòng chống dịch bệnh vẫn được Vietnam Airlines cùng các cơ quan chức năng phối hợp thực hiện nghiêm ngặt.
Theo đó, trong tháng 9, các chuyến bay từ Hà Nội đi sân bay Narita, Tokyo khởi hành từ 23 h 45 phút các ngày 18 tháng 9.
Tháng 9, 30 tháng 9. Từ thành phố Hồ Chí Minh đi Narita khởi hành từ 0 giờ ngày 30 tháng.
Các chuyến bay được khai thác bằng tàu bay Boeing 787, một trong những dòng tàu bay thân rộng lớn nhất, hiện đại nhất của Vietnam Airlines hiện nay.
Các chuyến bay chở khách chiều từ Nhật Bản về Việt Nam sẽ được thực hiện sau khi có quyết định chính thức của các nhà chức trách.
Thủ tướng Chính phủ có chỉ thị về chủ động triển khai các biện pháp ứng phó nguy cơ hạn hán, thiếu nước, xâm nhập mặn trong mùa khô 2020-2021.

Từ đầu mùa lũ năm 2020 đến nay, lượng mưa trên lưu vực sông Mekong thiếu hụt từ 30 đến 40% nên dòng chảy của con sông này ở mức rất thấp.
Cùng với sự gia tăng nhu cầu sử dụng nước của các nước thượng nguồn sông Mekong nên tổng lượng dòng chảy đổ về đồng bằng sông Cửu Long trong các tháng đầu mùa khô này có khả năng thiếu hụt từ 20.
Dự báo trong các tháng tới.
Nguy cơ tiếp tục xảy ra hạn hán thiếu nước và xâm nhập mặn, ảnh hưởng đến sản xuất nông nghiệp và dân sinh ở mức cao đến nghiêm trọng.
Do đó, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc yêu cầu lãnh đạo các tỉnh thành đồng bằng sông Cửu Long xác định ngay từng vùng, từng khu vực có khả năng bị ảnh hưởng bởi xâm nhập mặn để chỉ đạo triển khai giải pháp cụ thể, bảo đảm giảm thiểu ảnh hưởng đến sản xuất và dân sinh.
dự báo trong các tháng tới nguy cơ tiếp tục xảy ra hạn hán thiếu nước và xâm nhập mặn ảnh hưởng đến sản xuất nông nghiệp và dân sinh ở mức cao đến nghiêm trọng
Các địa phương này cũng cần tăng cường sử dụng trang thiết bị phục vụ cấp và trữ nước hộ gia đình như bể, bồn, lu, túi đựng nước và các hình thức khác.
Về nông nghiệp, cần tập trung rà soát khoanh vùng cây ăn trái có nguy cơ bị ảnh hưởng bởi xâm nhập mặn, cùng với bảo đảm xuống giống sớm vụ đông xuân tới ở các vùng ven biển nhằm hạn chế ảnh hưởng của xâm nhập mặn.
Ưu tiên sử dụng các giống lúa thơm, đặc sản, chất lượng cao, thời gian sinh trưởng ngắn, nhóm giống chịu mặn, phèn để thuận tiện cho việc cung cấp nước tưới, bảo đảm sử dụng nước tiết kiệm hiệu quả.